Ngày 23 tháng 11, Bộ Năng lượng Ukraine thông báo tất cả các nhà máy điện hạt nhân và hầu hết các nhà máy nhiệt điện và thủy điện ở nước này đã tạm thời ngừng hoạt động.
Động thái trên diễn ra trong bối cảnh các cuộc giao tranh giữa Nga và Ukraine vẫn đang diễn ra căng thẳng.
Trong khi đó, đại đa số các hộ tiêu dùng điện trên toàn Ukraine đã bị cắt điện. Do mất điện, hệ thống sưởi và cấp nước có thể bị gián đoạn.
Cùng ngày, Mỹ công bố gói viện trợ quân sự mới trị giá 400 triệu đô la Mỹ cho Ukraine, bao gồm các máy phát điện để giúp nước này đối phó với tình trạng mất điện.
Trong một tuyên bố, Lầu Năm Góc cho biết gói viện trợ cũng bao gồm đạn dược cho các hệ thống phòng không NASAMS tiên tiến và hệ thống rocket pháo binh cơ động cao HIMARS.
Cùng với súng máy hạng nặng có kính ngắm ảnh nhiệt để chống lại máy bay không người lái của Nga và hơn 20 triệu viên đạn cho vũ khí nhỏ.
Trong khi đó, các thành phố ở châu Âu vào ngày 23 tháng 11.
Kêu gọi gửi các máy phát điện dư thừa tới Ukraine nhằm giúp nước này vượt qua mùa đông lạnh giá.